Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và của cá nhân đồng chí Chủ tịch nước đối với lực lượng Công an Nhân dân nói chung, Công an tỉnh An Giang nói riêng. Nghiêm túc tiếp thu những ý kiến chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch nước, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Công an tỉnh An Giang sẽ quán triệt xây dựng chương trình hành động cụ thể và tổ chức thực hiện có hiệu quả trong thời gian tới. Nhất là triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới. Tối nay tại nhà hát Hồ Gươm Hà Nội đã diễn ra chương trình hòa nhạc Vang mãi bản hùng ca. Đây là đêm nhạc khép lại chuỗi 3 chương trình nghệ thuật đặc biệt do Bộ Công an tổ chức nhân dịp kỷ niệm 78 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 78 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự chương trình hòa nhạc.
Đêm diễn đã đem tới cho khán giả nhiều cảm xúc bồi hồi, xúc động, tự hào với các tác phẩm đi cùng năm tháng, ngợi ca vẻ đẹp quê hương đất nước, cũng như chặng đường lịch sử vẻ vang của cách mạng Việt Nam với các ca khúc.
Tổ quốc ta, Tổ quốc gọi tên mình.
Chương trình cũng phác họa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân cùng những chiến công thầm lặng bảo vệ sự bình yên của Tổ quốc thông qua các tác phẩm.
Chúng tôi là chiến sĩ công an Việt Nam, Người chiến sĩ ấy, Hành khúc công an nhân dân. Thông qua các tác phẩm âm nhạc nghệ thuật đã mang đến nhiều cảm xúc và thêm tự hào về chặng đường 78 năm của lực lượng công an nhân dân.
Sự góp mặt của các nghệ sĩ tên tuổi cùng dàn nhạc giao hưởng của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Nhà hát ca múa nhạc Công an Nhân dân đã mang đến một đêm hòa nhạc với nhiều cung bậc cảm xúc tại nhà hát Hồ Gươm, một trong những công trình biểu tượng về văn hóa, du lịch của thủ đô Hà Nội.
Thưa quý vị, với sứ mệnh bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân, trong chặng đường 78 năm qua, lực lượng công an nhân dân đã không quản ngại khó khăn gian khổ, chiến đấu và chiến thắng mọi kẻ thù.
Từ năm 1975 đến nay, trong lực lượng công an nhân dân đã có hơn
Cán bộ chiến sĩ hy sinh và hàng nghìn đồng chí bị thương khi làm nhiệm vụ.
Giữa thời bình, máu các anh vẫn đổ để bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Khi mà thiên tai và tất cả mọi cái diễn đến thì tất cả chúng ta đều sẽ tìm một nơi để lẩn tránh, để không bị thương.
Hoặc là không bị mất mát gì đó, nhưng mà các anh đều tiến lên để có thể bảo vệ cho chúng tôi.
Trước đó khoảng chừng 20 phút là đang đi chặn xe đảm bảo giao thông cho bên công ty cầu đường của chúng tôi.
Một cái là toàn bộ đồi đất nó xuống luôn.
Nghe tin thì tụi em ai cũng bàng hoàng hết.
Không ai nghĩ.
Mọi người đều hy vọng là các anh sẽ có cơ hội trở về với gia đình.
Nhưng mà không nghĩ là không có phép màu nào xảy.
Với các anh. Tất cả các anh đều ra đi với sự tiếc nuối của mọi người. Ngày 10.
2 tháng 8 sẽ là ngày cưới của đồng chí Lê Ánh Sáng.
Nhưng trước đó 2 tuần, đồng chí đã hy sinh.
Vụ sạt lở tại đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng vào cuối tháng 7 vừa qua.
Đã khiến ba chiến sĩ cảnh sát giao thông hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Trong cuộc chiến cam go với các loại tội phạm, họ chọn không lùi bước.
Khi đối diện với hiểm nguy, họ chấp nhận những hy sinh.
Hay là buồn? Buồn lắm.
Con em là con em của buôn làng của mình.
Dân mình, đồng bào thiểu số của mình.
Công an người ta là làm việc bảo vệ, Đảng bảo vệ.
Chính quyền người ta giúp cho bà con.
Vấn đề đảm bảo vấn đề an ninh trật tự.
Có việc đó là tốt.
Nếu không có lực lượng này là ai bảo vệ cho?
Đồng bào tôi hao mòn.
Tổ quốc ơi, chúng tôi lập chiến.
Có những giây phút sinh tử của người lính ngay giữa thời bình.
Có những sự hy sinh thầm lặng nhưng vô cùng cao quý.
Có những người hùng mà không phải ai cũng biết mặt, nhớ tên.
Và đằng sau tất cả những sự hy sinh ấy, chúng ta có quyền tự hào về họ.
Những chiến sĩ công an nhân dân.
Một
Này thôi.
Đồng đồi.
Có nghe gọi.

Hồn thiêng nung sinh sâu.
người thân thề
Lời thề.
Trên hành trình lịch sử 78 năm song hành cùng đất nước.
Lực lượng công an nhân dân không quản ngại khó khăn gian khổ, hy sinh.
Đóng góp sức lực, trí tuệ để chiến đấu, bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Nhìn lại chặng đường lịch sử đã qua, mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đều có quyền tự hào về những chiến công, thành tích của lực lượng công an nhân dân anh hùng.
Đây cũng là động lực để lực lượng công an nhân dân tiếp tục cố gắng rèn luyện trên chặng.
Nhân kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, 18 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Xin được cảm ơn Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí, nhân kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, xin đồng chí cho biết khái quát về truyền thống cũng như những thành tích chiến công của lực lượng Công an Nhân dân trong thời gian qua.
Có thể nói 78 năm qua, lực lượng công an nhân dân xây dựng, chiến đấu và trưởng thành luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, chỉ biết còn Đảng là còn mình.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước về những chủ trương, định hướng có liên quan đến an ninh trật tự và công tác đảm bảo an ninh trật tự một cách kịp thời, đồng bộ, mang tầm chiến lược, hiệu quả thiết thực.
Là bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn đối với các mục tiêu quan trọng và các sự kiện chính trị trọng đại của đất nước, quốc gia, dân tộc, chủ động nắm chắc tình hình và diễn biến tình hình từ sớm, từ xa có liên quan, dự báo sát về những tình huống có thể xảy ra và chủ động có những giải pháp đúng, giải pháp kịp thời, có tính khả thi cao, hiệu quả mang lại thiết thực, thực hiện và tham.
Mưu thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, tích cực chuyển đổi số quốc gia và hoàn thiện cơ chế chính sách pháp luật có liên quan, chủ động tham mưu và đồng hành tích cực với vai trò là nòng cốt trong hoạt động phòng ngừa xã hội, đồng thời coi trọng và sử dụng đồng bộ các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ trong công tác phòng chống tội phạm.
Phát hiện và xử lý nhiều băng ổ nhóm tội phạm, kéo giảm tội phạm. Công tác phong trào và việc tham mưu xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã và đang có nhiều đổi mới, tích cực, hiệu quả và lan tỏa. Công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế đã và đang được nâng lên tầm cao mới. Xin đồng chí cho biết những đánh giá về kết quả triển khai nghị
phát hiện và sử dụng đồng bộ các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ trong công tác phòng chống tội phạm